Liên quan đến vụ việc nghịch tử sát hại cha mẹ ruột xảy ra vào ngày 10 tháng 8 vừa qua mà chúng tôi đã đưa tin.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Võ Văn Tuấn, 40 tuổi, ngụ tại xã Phú Lộc, huyện Tam Bình để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai nhận vào rạng sáng ngày mười tháng 8 đã xảy ra cự cãi với em gái ruột.
Tuấn cầm dao đâm em gái nhưng bị chống trả, đâm lại trúng vùng bụng.
Người thân liền can ngăn đưa Tuấn đi bệnh viện cấp cứu.
Trên đường đi, Tuấn quay về thì thấy mẹ ruột 71 tuổi đang rửa chén.
Tuấn cầm khúc gỗ đánh nạn nhân tử vong.
Chưa dừng lại, Tuấn vào trong nhà cầm cây đánh vào đầu cha ruột 75 tuổi tử vong tại chỗ.
Sau đó Tuấn tiếp tục đánh cháu gái 18 tuổi bất tỉnh tại chỗ rồi mới rời khỏi hiện trường.
Sau khi gây án, Tuấn bị cơ quan công an bắt giữ.
Được biết, Tuấn đã từng có tiền án 12 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em, trở về địa phương vào năm 2000.
Sau nửa ngày xét xử, trưa nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên mức án chung thân.
Đối với bị cáo Hàng Thị Hồng Diễm, 33 tuổi, quê tỉnh Hậu Giang.
Người đã giết chồng rồi phân xác phi tang gây rúng động dư luận vào cuối năm 2000.
Nạn nhân là anh Trần Thanh Tú, sinh năm 1980, quê tỉnh Sóc Trăng, chồng của bị cáo Diễm.
Theo cáo trạng, bị cáo Hàng Thị Hồng Diễm bị truy tố về tội giết người có tính chất man dợ.
Viện kiểm sát cho rằng dù bị cáo giết người man dợ nhưng gây án trong lúc tinh thần bị kích động.
Đã tỏ ra ăn năn hối tội, hơn nữa còn có hai con nhỏ, nguyên nhân phạm tội có phần lỗi của bị hại.
Do vậy, hình phạt đề nghị cho bị cáo là tù trung thân về tội giết người.
Khai nhận tại tòa, bị cáo Diễm cho biết sống chung với anh Trần Thanh Tú từ năm 2002 và có hai người con.
Trong quá trình sống chung, bị cáo thường hay bị chồng bạo hành.
Có lần bị cáo bị đánh rách mắt.
Năm 2014, Diễm phát hiện anh Tú có mối quan hệ tình cảm với người phụ nữ khác.
Nên giữa hai vợ chồng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào đêm ngày 15 tháng 12 năm 2017, sau khi sát hại chồng, Diễm không đi đầu thú mà lại phân xác vì muốn che giấu tội lỗi.
Bị cáo đã phân xác nạn nhân vào 10 bọc ni lông và đem vứt tại các nơi.
Diễm cũng khẳng định một mình sát hại anh Tú và không có đồng phạm.
Sau khi nghị án, Tòa nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên phạt bị cáo Hàng Thị Hồng Diễm tù chung thân. Về phần dân sự,
Buộc bị cáo Diễm phải bồi thường hơn 79 triệu đồng tiền mai táng cho người thân anh Tú.
Cũng trong sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Trinh, 30 tuổi.
Trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, mức án 9 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào đầu năm 2015, Trinh lên Đà Lạt ở nhờ nhà bà Nguyễn Thị Thương tại phường 3.
Thời gian sống tại đây, Trinh quen với các bà Đào Thị Thùy Dung, Lê Thị Phương Thảo và Hồ Thúy Vi.
Cùng trú tại thành phố Đà Lạt.
Theo lời khai của Trinh, vì cần tiền cho người yêu đồng giới đi du học.
Nên từ tháng 5 năm 2015 đến tháng 7 năm 2015, lấy lý do cần tiền mua đất.
Trinh đã vay mượn của các bà Dung, Thảo và Vi số tiền 715 triệu đồng.
Bị đòi nợ, Trinh đã trả cho ba nạn nhân tổng số tiền là 180 triệu đồng, sau đó bỏ trốn.
Các nạn nhân có đơn tố giác đến cơ quan công an.
Và công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định truy nã Trinh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến ngày 5 tháng 1 năm 2018, Trinh đã đến cơ quan công an đầu thú.
Quá trình bắt giữ Trinh, cơ quan công an đã phong tỏa 60 triệu đồng trong tài khoản của Trinh.
Tại tòa, Trinh thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thị Tuyết Trinh 9 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và buộc Trinh phải bồi thường cho ba nạn nhân số tiền còn nợ là 465 triệu đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa phê chuẩn lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với ông Bùi Văn Khang, hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, trong quá trình mở rộng điều tra vụ án trùm gỗ lậu Phượng Dâu.
Cơ quan điều tra xác định ông Bùi Văn Khang đã có nhiều vi phạm tiếp tay cho Phượng Dâu phá rừng.
Cụ thể, ông Khang đã ký xác nhận không đúng quy định nhiều bản kê lâm sản.
Trong thời gian từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 9 năm hai nghìn mười bảy.
Cũng trong thời gian này, ông Khang đã nhận từ công ty Thảo Trúc của Phượng Dâu nhiều lóng gỗ.
Sau đó chỉ đạo một số cán bộ hạt kiểm lâm cấp dưới đi đóng búa bổ sung.
Theo tờ trình của công ty Thảo Trúc.
Mục đích là để bù đắp số gỗ trước đó mà công ty Thảo Trúc đã cho ông Khang.
Ngoài ra, ông Khang còn nhận tiền bồi dưỡng hàng trăm triệu đồng từ công ty Thảo Trúc.
Vào chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang.
Tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà, lắc tài xỉu ăn tiền.
Tại bãi đất trống thuộc ấp An Thuận B, xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre.
Khi lực lượng công an ập vào, các đối tượng đánh bạc liền bỏ chạy.
Tuy nhiên đã kịp thời bắt được 17 đối tượng có liên quan.
Đồng thời tạm giữ tại khu vực đánh bạc và trên người các đối tượng hơn 87 triệu đồng.
6 điện thoại di động, 30 xe mô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Kết quả làm việc ban đầu, các đối tượng thừa nhận đến địa điểm trên.
Để tham gia đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu và đá gà ăn thua bằng tiền.
Được biết là địa điểm đánh bạc này được một đối tượng tên Quang Nhóc đứng ra tổ chức.
Thường xuyên thay đổi, chủ yếu thuộc khu vực xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre.
Manh động, tỏ ra coi thường pháp luật và thường mang dao kiếm đe dọa đánh người để xiết nợ.
Là đặc điểm của các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Nắm bắt được vấn đề này, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai kế hoạch tập trung đấu tranh.
Truy quét các ổ nhóm tội phạm chuyên cho vai nặng lãi.
Dùng các thủ đoạn tàn bạo để thu hồi nợ trái pháp luật, bắt giữ nhiều đối tượng gây án.
Đây là ổ nhóm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Thất khởi tố.
Về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Ổ nhóm này hoạt động rất manh động, liều lĩnh.
Cầm đầu là Nguyễn Tiến Dũng, 30 tuổi, trú ở huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Chỉ vì bị hại chưa trả đúng hẹn 5 triệu đồng tiền vay.
Dũng đã cùng đồng bọn mang sẵn hung khí tìm đến nhà con nợ để uy hiếp, đánh đập.
Không dừng lại ở đó, nhóm người đã bắt cóc con nợ, ép gọi điện thoại cho người nhà mang tiền đến chuộc. Em chỉ hỏi tiền của tao đâu thôi. Nó bảo là anh cho em xin gọi điện thoại. Thì nó gọi cho anh cho em nó chán nhưng nó không gọi cho nhà nó trước đâu. Gọi cho các anh các em nó xã hội đấy. Là nó cầu cứu ấy, nhưng mà không có ai đến cả. Em dùng cái gậy rút đến là em vụt. Thì là thấy dao trong người nó ra.
Theo lực lượng chức năng, tội phạm tín dụng đen thường hoạt động không có cơ sở, địa điểm cụ thể nào.
Mà biến tướng theo dạng cấu kết với nhau ở nhiều địa bàn, tỉnh thành khác nhau.
Gây khó khăn cho công an cơ sở trong việc điều tra, xác minh và xử lý.
Đặc biệt, tội phạm hoạt động trong lĩnh vực tín dụng đen rất nguy hiểm.
Có tính chất nảy sinh nhiều loại tội phạm khác nhau nên phải quyết liệt đấu tranh phòng ngừa. Cái hoạt động của các đối tượng này hiện nay đang rất là lộng hành và gây ra cái nhức nhối trong xã hội, hoạt động rất manh động, coi thường pháp luật. Đối tượng đã giữa ban ngày thực hiện sang địa bàn một địa bàn từ địa bàn huyện khác sang địa bàn một huyện lân cận đây để thực hiện cái hành vi đòi nợ sau đánh người, rồi cũng như cái việc là.
Theo số liệu thống kê trên địa bàn huyện Thạch Thất, có hơn 30 cơ sở kinh doanh tài chính có phép và không phép.
Một số cơ sở kinh doanh có dấu hiệu vi phạm pháp luật đã được các đơn vị tập trung phân loại.
Phân cấp quản lý, đấu tranh và có đối sách với từng cơ sở.
Đến nay chỉ còn 14 cơ sở kinh doanh.
Vận dụng sáng tạo kế hoạch 231 thì chúng tôi đã thành lập một cái tổ công tác.
Thường xuyên bám các địa bàn phức tạp, có dấu hiệu phức tạp về lĩnh vực này.
Để có những biện pháp ngăn ngừa không để các đối tượng lợi dụng hoạt động vi phạm pháp luật.
Thực tế cho thấy, hệ quả do vay tín dụng đen dẫn đến nhiều hệ lụy.

Cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Do vậy, ngoài trách nhiệm của lực lượng chức năng thì hơn ai hết.
Mỗi người dân cần cảnh giác với những chiêu trò từ loại hình cho vay này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tp Hà Nội.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn môi giới mua bán thận.
Tạm giữ hình sự hai đối tượng trong vụ án là Trương Minh Ngọc, 32 tuổi.
Trú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Và Trần Tuấn Anh, 23 tuổi, trú tại phường Mộ Lao, quận Hà Đông, Hà Nội.
Sinh viên một trường đại học ở Hà Nội.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng tháng 6 năm 2018.
Một người đàn ông trú tại tỉnh Bắc Giang bị suy thận có nhu cầu ghép thận.
Qua mạng xã hội Facebook, anh biết thông tin Trương Minh Ngọc đang giới thiệu.
Với những người có nhu cầu mua thận và bán thận.
Người đàn ông này đã gọi điện cho Ngọc nói ý định muốn tìm giúp người bán thận để mua.
Do đang cần tiền nên Ngọc đã cùng với Tuấn Anh làm giả các giấy tờ nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngọc cam kết với người đàn ông này là trong vòng nửa tháng sẽ tìm được người bán thận.
Với giá 550 triệu đồng một quả thận.
Và phải đóng trước số tiền viện phí tạm ứng là 150 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền, Ngọc và Tuấn Anh đã chiếm đoạt rồi cắt đứt liên lạc với nạn nhân.
Đến khi nạn nhân phát hiện trong danh sách ghép thận tại bệnh viện không có tên mình.
Thì mới biết là mình đã bị lừa.
Theo cơ quan điều tra, ngoài hai đối tượng là Trương Minh Ngọc và Trần Tuấn Anh.
Thì còn có ba đối tượng khác cũng có hành vi lừa đảo với hình thức môi giới mua bán thận trên địa bàn Hà Nội.
Cho khoảng 40 người. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Kỳ Phước, sinh năm 1968.
Hộ khẩu thường trú tại Đa Phước, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình dài 2,5 cm, rộng 0,5 cm, cách 1 cm trên trước đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng Phan Thanh Long sinh năm 1968.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 5 phường Hòa Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng này cao 1m72, sống mũi hơi gồ, gãy, dái tai vuông và có sẹo cong dài 0,8 cm, rộng 0,1 cm, cách 0,8 cm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Trương Ngô Quang Duy sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 56, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, thời tiết trong 2 ngày vừa qua đã có những thay đổi trên khu vực Bắc Bộ.
Mưa đã xuất hiện nhiều hơn so với những ngày trước đó do ảnh hưởng của giải thời tiết xấu đi qua khu vực.
Dự báo trong 3 ngày tới tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Mưa tập trung chủ yếu vào khoảng chiều tối và đêm.
Nhiệt độ ngày đêm đạt ở mức là 23 đến 33 độ.
Còn với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Thời tiết tiếp tục nhiều mây với độ ẩm không khí cao và mưa xuất hiện bất chợt trong ngày.
Những cơn mưa với cường độ không mạnh và tập trung nhiều hơn vào thời điểm sáng sớm và chiều tối tại các khu vực vùng núi.
Trong ngày thời tiết vẫn có những lúc xuất hiện nắng và nhiệt độ cao nhất đạt trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Một số điểm vượt ngưỡng 33 độ, cảm giác oi bức vẫn còn do độ ẩm không khí cao.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai, tại phần phía bắc của khu vực thì tiếp tục xuất hiện mưa rào và dông rải rác.
Đan xen vào đó là những khoảng nắng trong ngày, nhưng với lượng mưa không quá lớn.
Từ ngày 25 tháng 8 thì mưa sẽ có xu hướng giảm dần, nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Các khu vực khác từ Quảng Bình đến Huế, thời tiết trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa.
Có chăng cũng chỉ là những cơn mưa rào thoáng qua.
Và lúc chiều tối với lượng không lớn, kết thúc nhanh. Nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới không có nhiều thay đổi.
Khi ban ngày thì có nắng, nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Chiều tối thì sẽ có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ giảm xuống chỉ còn đạt trong khoảng là từ 24 đến 27 độ.
Khu vực Tây Nguyên, do gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ trung bình.
Nên trong 3 ngày tới, ban ngày có nắng gián đoạn.
Chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 31 độ, trời mát mẻ.
Khu vực Nam Bộ, tiết trời tiếp tục duy trì trạng thái là ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Và mưa rông vẫn diễn ra dưới diện giải rác.
Thời gian mưa chủ yếu vào lúc chiều muộn và đêm.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều duy trì là từ 29 đến 33 độ.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.